Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 1 giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 112,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 250 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Theo dự báo, từ trưa nay áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão và là cơn bão số 5 trong năm nay.
Đến 1 giờ ngày mai mùng 3 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông, cách đất liền khu vực Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 170 km về phía đông, cường độ bão cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, sau đó quay ngược ra ngoài đổi hướng thành Đông Bắc.
Đến 1 giờ ngày 4 tháng 9, tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi khoảng 190 km về phía đông.
Từ trưa và chiều nay mùng 2 tháng 9, Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Bình Định có gió mạnh dần lên cấp 6, vùng gần tâm bão cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.